Tính đến ngày 25 tháng 10, thu ngân sách nhà nước của tỉnh Đồng Nai được hơn 43.000 tỷ đồng, đạt hơn 80% dự toán năm.
Hiện địa phương này đang nỗ lực để có thể hoàn thành mục tiêu thu ngân sách được Trung ương giao sau khi năm 2018 không hoàn thành.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, nếu như những năm trước nguồn thu ở lĩnh vực xuất nhập khẩu của tỉnh khá tốt.
Thì năm nay đến thời điểm này lại giảm. Do đó cần làm rõ nguyên nhân để có hướng tháo gỡ kịp thời, bảo đảm thu đạt dự toán.
Trong 3 tháng cuối năm, thu ngân sách phải được hơn 16.000 tỷ đồng mới hoàn thành dự toán được giao là hơn 54.000 tỷ đồng.
Trước việc thu ngân sách gặp khó khăn, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị các ngành liên quan cần rà soát lại các khoản thu.
Có giải pháp cụ thể cho từng khoản để đạt nguồn thu cho ngân sách tỉnh và thu hồi nợ đọng.
Ngoài ra, các sở ngành chính quyền cần kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp để đẩy nhanh tiến độ công trình và giải ngân vốn.
Những năm trước đây, Đồng Nai luôn là một trong những địa phương đi đầu cả nước về thu ngân sách đạt và vượt chỉ tiêu được Trung ương giao.
Tuy nhiên, 3 năm trở lại đây thu ngân sách gặp nhiều khó khăn.